Trong đó 23 ca tại khu vực cách ly, 2 ca tại khu vực phong tỏa và 3 ca tại cộng đồng.
Phân bố theo các quận huyện đó là Thanh Xuân, Thanh Trì đều 7 ca, Chương Mỹ 5 ca, Thường Tín 3 ca, Đan Phượng, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai đều 2 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng là 23 ca.
Trùng về từ thành phố Hồ Chí Minh 2 ca.
Chùm xét nghiệm sàng lọc ở khu vực có nguy cơ là 3 ca.
Ca bệnh ghi nhận tại cộng đồng ở huyện Thường Tín, phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc nguy cơ.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 3.755 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.591 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.164 ca.
Cũng theo Sở Y tế, trong ngày 10 tháng 9.
Thành phố đã thực hiện tiêm 360.600.

Tính đến nay, Hà Nội đã tiêm được tổng cộng là 3.495.145 mũi cho người dân.